Bảo quản thì nếu có lỡ xảy ra cháy thì nó thiệt hại về cái kinh tế của gia đình và cuộc sống của gia đình của bà con chúng tôi.
Toàn bộ lâm phần rừng tràm Cà Mau rộng hơn 42.000 hectare.
Ngoài khu vực nguyên sinh ở vườn quốc gia U Minh Hạ.
Phần lớn diện tích còn lại là rừng sản xuất.
Nhờ thực hiện tốt công tác ứng trực và quản lý, bảo vệ rừng.
Mà rừng sản xuất, không để xảy ra vụ cháy nào.
Khi mà chuẩn bị cho cái Tết Nguyên Đán.
Thì công ty cũng đã có kế hoạch trước.
Để phân công sắp xếp cho anh em quản lý bảo vệ rừng.
Làm sao mà đảm bảo được cái nhiệm vụ phòng cháy trong cái dịp Tết.
Ban giám đốc công ty cũng đã coi như là bố trí lực lượng chia thành 2 ca.
Nói chung là trực 24 trên 4.
Coi như là cái lực lượng này là sẵn sàng ứng phó khi mà có sự cố xảy ra.
Ngoài các chính sách hỗ trợ theo quy định.
Vào dịp Tết hàng năm.
Lãnh đạo tỉnh Cà Mau cùng đoàn thể trong tỉnh.
Còn vào tận nơi để thăm hỏi, hỗ trợ quà Tết.
Cho cán bộ chiến sĩ giữ rừng và nhân dân nhận đất nhận rừng.
Nhờ đó những người giữ rừng xa quê yên tâm bám rừng.
Không dám lơ là, chủ quan trong việc tuần tra, bảo vệ rừng.
Cả trong những ngày xuân về, Tết đến.